Thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi mang đi cầm cố thế chấp.
Đây là thủ đoạn không mới, nhưng do đặc thù của dịch vụ cho thuê xe.
Vẫn phần lớn là dựa trên niềm tin giữa chủ xe và khách thuê.
Thiếu sự đảm bảo nên vẫn có rất nhiều vụ việc tương tự xảy ra.
Liên quan đến hành vi này, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng.
Vương Trung Tá, trú tại huyện Xuân Lộc để điều tra về hành dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Do làm ăn thua lỗ, để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Vương Trung Tá đã thuê nhiều.
Ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi mang đi cầm cố thế chấp.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tá là người kinh doanh xe chạy dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái.
Nhưng không có xe nên đầu tháng 7 năm 2022, y đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác.
Chú ở huyện Xuân Lộc và Cẩm Mỹ, thời hạn thuê 12 tháng, giá bình quân từ 10 đến 15 triệu đồng một xe một tháng.
Tuy nhiên, do làm ăn thua lỗ, không trả được nợ nên Tá đã làm liều.
Mang 5 xe ô tô đã thuê đi thế chấp, vay được 675 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân. Trước đó tôi có đầu tư làm ăn và thua lỗ nên cũng.
để trả nợ và tiêu xài cá nhân
Do một phần mối quan hệ quen biết từ trước và một số nên người ta cũng tin tưởng và nợ cho các chủ nợ.
Cùng với thủ đoạn trên, Tá tiếp tục thuê thêm 5 chiếc xe cũng ở huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh.
Rồi mang đi cầm cố và thế chấp được 585 triệu đồng.
Đến cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo tá đến cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ Tá.
Thu giữ 9 xe ô tô cùng nhiều tăng vật liên quan.
Thông qua cái vụ án này là khuyến cáo người dân, các cái tổ chức cá nhân mà cho thuê xe tự lái.
Chúng ta phải lưu ý các cái vấn đề sau.
Khi thuê xe, cho thuê xe như vậy thì chúng ta phải kiểm tra đầy đủ cái giấy tờ tùy thân.
Kiểm tra về nhân thân lai lịch cũng như các mối quan hệ xã hội của người thuê xe.
Hợp đồng thuê xe thì chúng ta phải đầy đủ, kiểm tra cho nó đầy đủ và.
Chặt chẽ về mặt pháp lý.
Đối với phương tiện thì chúng ta cũng nên gắn một số cái thiết bị định vị trên xe để mà theo dõi.
Và đồng thời là khi mà kiểm tra xác định thấy cái tài sản của mình được cho thuê như vậy.
Được sử dụng vào cái mục đích khác hoặc là đối tượng có cái hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Thì phải khẩn trương trình báo đến chính quyền địa phương cũng như cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được hướng dẫn xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và đề nghị các tổ chức cá nhân.
Bị Vương Trung Tá chiếm đoạt tài sản liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Để được giải quyết theo quy định pháp luật.